Tối ngày 27 tháng 9 tại thành phố Vị Thanh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Hậu Giang.
Một trong những trung tâm lúa gạo của miền Tây Nam Bộ, nhưng cũng là một trong bốn tỉnh khó khăn nhất của đồng bằng sông Cửu Long.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định Hậu Giang là một tỉnh nghèo còn nhận trợ cấp ngân sách trung ương.
Phân tích một số khó khăn thách thức của Hậu Giang, Thủ tướng cho rằng tỉnh phải đối mặt với vấn đề hạn hán, xâm nhập mặn do biến đổi khí hậu, cơ cấu nông thôn chuyển dịch chậm.
Tỷ lệ cơ cấu công nghiệp thấp, số lượng doanh nghiệp trên địa bàn còn quá nhỏ, bằng 1/3 trung bình cả nước với quy mô còn khiêm tốn.
Hạ tầng của tỉnh còn thiếu và yếu, vẫn còn có xã chưa có đường ô tô đến trung tâm.
Về những giải pháp trong thời gian tới, Thủ tướng tán thành Hậu Giang phấn đấu tiếp tục đổi mới, sáng tạo, năng động hơn nữa trong phát triển dựa vào tiềm năng, lợi thế của địa phương.
Theo hướng phát triển kinh tế đa chức năng, nông nghiệp thông minh, công nghiệp chế biến, phục vụ nông nghiệp và nhân rộng mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Tỉnh Hậu Giang cũng cần chú ý xây dựng và phổ biến trong các hộ nông dân hệ thống tiêu chuẩn về nông nghiệp sạch và an toàn.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo các bộ ngành nghiên cứu và có các biện pháp hỗ trợ tỉnh Hậu Giang tháo gỡ những khó khăn, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.